Trong không khí vui tươi phấn khởi nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Tại thị trấn Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ, nơi mà cách đây 58 năm, Đảng bộ và nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Đã vinh dự được đón Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm.
Đến nay hình ảnh của Bác vẫn in đậm trong trí nhớ của những lão thành có vinh dự được gặp Bác ngày ấy.
Trong dòng người ra đón Bác ở hợp tác xã Nam Tiến ngày hôm đó có ông Nguyễn Văn Vũ, nay đã hơn 70 tuổi.
Trong chuyến thăm của Bác, ông là một trong ba thiếu niên của xã được chụp ảnh chung với người.
Đến thăm nhà ông Vũ những ngày tháng năm này, chúng tôi lại thêm một lần xúc động khi nghe ông kể về sự bình dị.
Gần gũi và chứa chan tình cảm của Bác Hồ với bà con nông dân.

trong dòng người ra đón bác ở hợp tác xã nam tiến ngày hôm đó có ông nguyễn văn vũ nay đã hơn bảy mươi tuổi
trong dòng người ra đón bác ở hợp tác xã nam tiến ngày hôm đó có ông nguyễn văn vũ nay đã hơn bảy mươi tuổi